Thưa quý vị, chỉ trong ngày 19 tháng 6 thì Bộ Y tế đã công bố thêm 104 ca nhiễm COVID-19 mới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nâng tổng số ca nhiễm của đợt bùng phát dịch thứ tư.
tại thành phố lên con số một bốn trăm năm mươi ca